Theo báo cáo mới nhất của Tổng cục Thống kê, trong 2 tháng đầu năm 2019, cả nước đã có thêm gần 16.000 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới, với tổng vốn đăng ký là hơn 247.000 tỷ đồng, giảm 14,6% về số doanh nghiệp và tăng 25,4% về số vốn đăng ký.
Với số vốn đăng ký bình quân một doanh nghiệp thành lập mới đạt 15,5 tỷ đồng, tăng mạnh 46,7% so với cùng kỳ năm 2018. Tổng số vốn đăng ký bổ sung thêm vào nền kinh tế trong 2 tháng đạt hơn 778.000 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, có hơn 10.190 doanh nghiệp trở lại hoạt động, tăng hơn 48% so với cùng kỳ năm trước, nâng tổng số doanh nghiệp thành lập mới và trở lại hoạt động lên hơn 26.000 doanh nghiệp.
Riêng Thành phố Hồ Chí Minh có hơn 4.000 doanh nghiệp.
với 164.000 người lao động đăng ký, tăng 4,8% so với cùng kỳ năm 2018. Số doanh nghiệp tạm ngừng kinh doanh có thời hạn là hơn 13.500 doanh nghiệp, tăng 20,8% so với cùng kỳ năm trước và 13.692 doanh nghiệp ngừng hoạt động chờ làm thủ tục giải thể.
Có 3.156 doanh nghiệp đã hoàn tất thủ tục giải thể trong 2 tháng đầu năm 2019, tăng 24,8% so với cùng kỳ năm trước.